Cùng với cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, công nghệ vệ sinh xứ cách điện của lưới điện cao áp.
Đang mang điện bằng nước tinh khiết áp lực cao đã được Tổng công ty Truyền tải điện Quốc gia.
Thực hiện những năm gần đây.
Công nghệ mới này góp phần mang lại hiệu quả cao trong công tác quản lý, vận hành lưới điện.
Tiết kiệm nhân lực, thời gian, đồng thời nâng chất lượng cung cấp điện cho người dân và doanh nghiệp trên địa bàn.
Đây là buổi vệ sinh cách điện thiết bị đang mang điện bằng nước áp lực cao tại ngăn lộ AT.
Trạm biến áp 220 kV Kim Động thuộc công ty truyền tải điện Hà Nội.
Để có thể thao tác cùng với các trang thiết bị cần thiết như hệ thống xử lý nước.
Thiết bị đo gió, đo độ ẩm, xe vận chuyển chuyên dụng có sẵn máy bơm, vòi bơm, bồn chứa nước.
Nước dùng để rửa được lọc sẵn từ trước, đảm bảo đã xử lý hết tạp chất.
Trở thành nước tinh khiết, không còn khả năng dẫn điện.
Để mà lọc được nước thì mất 2 tiếng là được 2 khối nước một bình.
Còn khi ra hiện trường thì có thể tùy theo địa hình.
Ở trong trạm biến áp thì một ngăn lộ mình thì rửa mất nửa tiếng, tức là 1/2 giờ ra một ngăn lộ.
Còn nếu mà ra đường dây thì một cột mình thì mất cũng chỉ mất tương đương 30 phút.
Từ ngày áp dụng công nghệ rửa hotline này thì truyền tải Hà Nội không có sự cố do sứ bẩn nữa.
Cái nhất, cái thứ hai là các cái tổn thất đường dây theo mình đánh giá thì là cũng giảm đi.
Theo các chuyên viên, trước kia mỗi khi tiến hành vệ sinh cách điện lưới điện phân phối.
Ngành điện lực phải tiến hành cắt điện đối với khu vực tiến hành vệ sinh.
Đồng thời huy động nhiều nhân lực, thời gian tiến hành lâu, ảnh hưởng đến sản xuất và sinh hoạt của người dân doanh nghiệp.
Thì nay công nghệ này vừa đảm bảo an toàn đối với người lao động trực tiếp thực hiện.
Vừa không làm gián đoạn việc cung cấp điện.
Thời gian được rút ngắn và hiệu quả hơn, tăng sự hài lòng đối với khách hàng sử dụng điện.
Truyền tải điện Hà Nội đã ứng dụng công nghệ rửa sứ hotline từ tháng 2 năm 2016.
Và hiệu quả thì chúng tôi đã thực hiện được rửa sứ cách điện ở trên các đường dây 500 220 kV là 23 lần.
Trong các trạm biến áp 500 kV, 220 kV đến thời điểm này là được 15 lần.
Chúng tôi sẽ không phải cắt điện đường dây hoặc là các ngăn lộ trong trạm biến áp.
Thì cũng đỡ ảnh hưởng tới các cái điện của các cung cấp điện tới các cái phụ tải.
Và cái ưu điểm nữa là rửa sứ hotline là với áp lực cao.
Thì là chúng tôi sẽ rửa sạch được các cái bát sứ và cũng tránh được những cái dòng điện rò.
Tránh được cái tổn thất điện năng.
Năm 2015, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã chính thức ban hành.
Quy trình vệ sinh cách điện lưới điện phân phối hotline.
Tạo cơ sở pháp lý để các đơn vị thành viên triển khai.
Đến nay, công nghệ này đã được ứng dụng rộng rãi trên toàn quốc.
Từ lưới điện 22 kv đến 500 kV.
Phương pháp này góp phần nâng cao độ tin cậy cung cấp điện cho khách hàng.
Nhất là thời điểm mùa nắng nóng 2019 đang đến gần.